Đông đảo bà con ngư dân ven biển tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ hội gia quân đánh bắt hải sản đầu năm Đinh Dậu.
Đây là lễ hội truyền thống của ngư dân vùng biển Quảng Ngãi, cầu cho quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa, trời yên biển lặng để được mùa tôm cá.
Ngay từ sáng sớm, đông đảo bà con địa phương, ngư dân đến cửa biển Sa Huỳnh, huyện Đức Phổ đã tham gia lễ ra quân đánh bắt hải sản đầu năm.
Lễ hội với các điệu hò hát bả trạo, biểu diễn sắc bùa, diễn xướng hò kéo lưới của các nghệ nhân, ngư dân làng chài.
Các tiết mục biểu diễn mang đậm bản sắc văn hóa miền biển với niềm tin tâm linh, trời đất che chở giúp đỡ ngư dân vững tay chèo vươn khơi và bình yên trở về sau những chuyến khơi lênh đênh trên biển cả.
Lễ ra quân nghề cá đầu năm tạo nên khí thế thi đua sôi nổi cho bà con ngư dân vươn khơi bám biển sản xuất trong mùa biển mới.
Sau phần hội và lễ xuất quân, đồng loạt tàu thuyền của ngư dân cửa biển Sa Huỳnh xuất hành khai thác hải sản ở các vùng biển xa bờ của Tổ quốc.
Trong không khí vui tươi sắc xuân đón mừng năm mới Đinh Dậu, ngư dân Quảng Ngãi đặt nhiều niềm tin, hy vọng vào mùa vụ năm mới nhiều may mắn bội thu, cùng góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.

Tỉnh Quảng Ngãi xác định kinh tế biển là ngành kinh tế mũi nhọn, trong đó đánh bắt hải sản, vươn khơi bám biển là chiến lược quan trọng góp phần nâng sản lượng hải sản đánh bắt xa bờ.
Vì vậy các vùng ven biển Quảng Ngãi tiếp tục phát triển tàu thuyền.
Công suất lớn giúp ngư dân đảm bảo hoạt động dài ngày trên biển, phấn đấu đưa sản lượng đánh bắt hải sản tăng 20% mỗi năm.